Kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các sở ngành của thành phố và Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Thành phố Hồ Chí Minh đến Campuchia thăm, tặng quà, khám chữa bệnh cho quân đội và nhân dân Campuchia.
Đoàn công tác của lực lượng vũ trang và các sở ngành của thành phố Hồ Chí Minh đến huyện Stoang, tỉnh Kampong Thom và một huyện ngoại thành của thủ đô Phnom Penh đã đến khám phát thuốc miễn phí và tặng 600 suất quà cho các gia đình quân nhân, cựu chiến binh quân đội Hoàng gia Campuchia.
Hôm nay chúng tôi rất phấn khởi khi mà được đoàn Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh và đội ngũ bác sĩ của Thành phố Hồ Chí Minh đến khám chữa bệnh cho bà con.
Chúng tôi rất là vui, tôi rất là vui.
Sự quan tâm của các y bác sĩ cùng những phần quà ý nghĩa của cán bộ lực lượng vũ trang thành phố giúp cho đồng bào Campuchia cảm thấy ấm áp hơn.
Đoàn Tiểu khu quân sự tỉnh Kampong Thom rất vinh dự được đón tiếp Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và cấp phát thuốc chữa bệnh cho hội cựu chiến binh và nhân dân nghèo ở khu vực tỉnh Kampong Thom, thể hiện tinh thần gắn bó keo sơn, tình nhân đạo giữa hai quân đội nói chung và nhân dân.
Nói riêng từ lịch sử đến hiện tại, trong những năm đã qua, hai bên cùng nhau hợp tác rất là chặt chẽ và trao đổi những thông tin, nắm bắt tình hình và rất là kịp thời.
Để cùng nhau xây dựng hai đơn vị càng ngày càng phát triển.
Bên cạnh đó, đoàn đã đến thăm và trao kinh phí hỗ trợ cho các đơn vị kết nghĩa với Bộ Tư lệnh thành phố với tổng kinh phí hơn 4 tỷ đồng.
Đoàn cán bộ đại diện cho.
Tranh giành độc lập dân tộc mà còn cùng nhau chia ngọt sẻ bùi trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.